Trong quá trình điều tra vụ nâng giá máy xét nghiệm COVID-19, cơ quan điều tra phát hiện các hoạt động đấu thầu.
Tại 18 gói thầu trang thiết bị vật tư y tế chống dịch bệnh tại CDC Hà Nội có dấu hiệu của tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định tách những nội dung sai phạm.
Tại 18 gói thầu này để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.